Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, trong tình hình số ca nhiễm COVID-19 tại một số địa phương vẫn đang có dấu hiệu tăng lên.
Thì mới đây thông báo kết luận của Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên về phòng chống dịch COVID-19 đã nêu rõ.
Các địa phương cần đẩy mạnh việc cách ly điều trị F nhẹ hoặc không triệu chứng và F1 tại nhà.
Trước đó đã có nhiều địa phương thực hiện triển khai và chứng minh được những lợi ích thiết thực cho công tác phòng chống dịch.
Cụ thể, để chủ động trong công tác triển khai thực hiện hiệu quả cách ly, theo dõi và điều trị người mắc COVID-19.
Tỉnh Phú Thọ và Hà Giang đã tiến hành điều trị F không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ tại nhà.
Tính đến thời điểm hiện tại, mô hình này đang chứng minh hiệu quả mà nó mang lại.
Tính từ ngày 14 tháng 10 đến nay, toàn tỉnh Phú Thọ có 202 ca mắc covid mười chín.
Được điều trị tại nhà, chủ yếu ở thành phố Việt Trì, huyện Lâm Thao và huyện Thanh Sơn.
Để việc điều trị F0 tại nhà có hiệu quả, Phú Thọ đã thành lập các trạm y tế lưu động.
Tại các điểm nóng dịch bệnh có nhiệm vụ theo dõi, chăm sóc sức khỏe người mắc covid mười chín.
Sẵn sàng điều trị, cấp cứu, vận chuyển F có diễn biến nặng lên.
Bệnh nhân COVID-19 điều trị tại nhà được ngành y tế phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Trong việc giám sát, hỗ trợ. Bên ngoài cửa có treo bảng thông báo.
Cách ly y tế tại nhà cung cấp cho bệnh nhân và người chăm sóc số điện thoại thường trực.
24 trên 24 giờ để tư vấn hoặc nhận yêu cầu hỗ trợ trong những tình huống khẩn cấp.
Bước đầu mô hình này đã phát huy hiệu quả, từng bước giảm tải cho các cơ sở điều trị F0.
Trên địa bàn tỉnh Phú Thọ, đã có 70 người được công bố đã khỏi bệnh.
Tình hình dịch bệnh tại Phú Thọ hiện tại còn một xã ở cấp độ 4.
Xã ở cấp độ 3, 45 xã ở cấp độ.
Hai và 174 xã, phường, thị trấn còn lại ở cấp độ một.
Nhiều xã điều chỉnh cấp độ dịch do mức tiêm chủng đạt trên 70%, người đủ 18 tuổi.
Được tiêm ít nhất một mũi vaccine covid mười chín.
Tại Hà Giang, ngay khi số ca mắc tăng nhanh, các địa phương trong tỉnh đã thực hiện thí điểm.
Quản lý các trường hợp F1 và F0 tại nhà theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tùy theo điều kiện cụ thể của từng địa bàn.
Cụ thể, tại phường Ngọc Hà ghi nhận 73 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 58 bệnh nhân cách ly điều trị tại nhà, chiếm 80% tổng số bệnh nhân mắc COVID tại phường.
Sau thời gian điều trị tại nhà, kết quả xét nghiệm đã có 22 bệnh nhân âm tính lần một.
Hai bệnh nhân cho kết quả âm tính lần hai và 4 bệnh nhân đã khỏi bệnh, tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Như vậy, đã có 64% bệnh nhân điều trị tại nhà đã có kết quả âm tính ít nhất một lần.
Tính từ đầu đợt dịch đến nay, Hà Giang có hơn 10.000 lao động.
Trở về từ các tỉnh, trong đó có 700 người mắc covid mười chín.
Trong khi điều kiện cơ sở vật chất, các khu cách ly tập trung chật hẹp.
Phương án cách ly điều trị F0 tại nhà đã mang lại nhiều hiệu quả tích cực trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Ông Nguyễn Văn Giao, quyền giám đốc Sở Y tế Hà Giang, đánh giá.
Việc điều trị F0 tại nhà đã góp phần giảm tải cho các cơ sở cách ly tập trung tại tuyến xã và các bệnh viện.
Các bệnh viện chỉ tiếp nhận bệnh nhân nặng.
Như vậy sẽ giảm tải cho cơ sở y tế.
Đồng thời, đảm bảo nhân lực y tế để chăm sóc bệnh nhân COVID-19 có triệu chứng và nặng.
Trước đó, sẽ thấy tình hình dịch COVID-19 có nhiều diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là các địa phương có nhiều ca mắc tăng nhanh.
Bộ Y tế đã yêu cầu các địa phương phải sẵn sàng các kịch bản và tình huống ứng phó.
Chính vì vậy, việc thực hiện cách ly F0 nhẹ hoặc không có triệu chứng và F1 tại nhà.
Đã và đang chứng minh lợi ích hiệu quả đối với công tác phòng chống dịch bệnh trong điều kiện linh hoạt mới.
Bởi khi số ca mắc tăng cao, đồng thời số lượng F1, F2 cũng sẽ tăng theo cấp số nhân.
Áp lực đối với khu cách ly tập trung là vô cùng lớn.
Vì vậy, việc thực hiện cách ly F0 nhẹ và F1 tại nhà là phương thức tối ưu để giảm tải cho hệ thống y tế.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Viết Nhung, Giám đốc Bệnh viện Phổi Trung ương cho rằng.
Nếu cách ly tập trung quá tải sẽ có nhiều nguy cơ hơn là lợi ích.
Vì thế, việc cách ly F1 tại nhà giúp giảm tải.
Cắt đứt đường lây.
Việc giám sát các trường hợp F1 tại nhà có thể thực hiện thông qua các ứng dụng thông tin như camera.
Người cách ly có thể đeo vòng tay có gắn chip.
Đồng thời, Phó sư tiến sĩ Nguyễn Viết Nhung chia sẻ.
Về trách nhiệm giám sát F1 tại nhà.
Người chỉ định giám sát phải xem xét đánh giá đầy đủ những đối tượng nào mới có đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Thông thường y tế địa phương, tổ covid mười chín cộng đồng.
Chính quyền địa phương tại khu vực nào chịu trách nhiệm khu vực đó.
Tuy nhiên, phải phân rõ người, rõ việc, rõ trách nhiệm.
Người giám sát phải nắm rõ tình hình, có liên lạc với người cách ly.
Để bất cứ lúc nào cũng có thể nắm bắt.
Điều quan trọng nhất để công tác này thành công đó là tạo tâm lý cho người cách ly.
Giúp họ hiểu rằng giám sát là hỗ trợ chứ không phải theo dõi hay kiểm soát.
Nhằm tránh tình trạng quá tải người mắc COVID-19 tức là F.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh, đồng thời góp phần nâng cao chất lượng chăm sóc và điều trị.
Sở Y tế vừa có văn bản gửi đến Ubnd tp Cần Thơ.
Hướng dẫn quy trình tiếp nhận, quản lý, điều trị người nhiễm COVID-19 tại nhà.
Theo đó, thời gian cách ly điều trị tại nhà được áp dụng từ 14 đến 21 ngày.
Cụ thể, quy trình được thực hiện theo 8 bước.
Bước 1. Tiếp nhận người nhiễm COVID-19 F.
Theo đó, khi phát hiện người nghi nhiễm tại cơ sở xét nghiệm sàng lọc.
Bệnh viện, trường học, cơ sở kinh doanh sản xuất.
Trung tâm y tế cần khởi động đội phản ứng nhanh.
Lấy mẫu xét nghiệm PCR khẳng định, điều tra dịch tế và tạm thời thực hiện cách ly tại chỗ.
Bước 2. Đánh giá các điều kiện cách ly điều trị tại nhà.
Trạm y tế thực hiện việc tiếp nhận đơn đăng ký tự nguyện cách ly điều trị tại nhà.
Xác nhận đủ điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Và đánh giá tiêu chí người nhiễm COVID-19 cách ly, điều trị tại nhà.
Yêu cầu về cơ sở vật chất cách ly, điều trị f tại nhà.
Có phòng riêng dành cho F, có cửa sổ thông thoáng, có.
Riêng, có số điện thoại riêng, giao thông thuận tiện cho vận chuyển.
Cấp cứu, chuyển tuyến điều trị, có thùng rác cá nhân có nắp và túi rác đi kèm.
Có sẵn dung dịch khử khuẩn tay và bề mặt, nước súc họng hoặc nước muối sinh lý.
Khẩu trang y tế, nhiệt kế, có một số loại thuốc thiết yếu, thuốc hạ sốt.
Thuốc nâng cao thể trạng như các loại vitamin, chất dinh dưỡng vi lượng.
Các thuốc y học cổ truyền.
Bước 3. Quy định cách ly điều trị tại nhà.

Xác định trường hợp đủ điều kiện và báo cáo với Ủy ban nhân dân xã.
Phường xem xét quyết định cách ly điều trị tại nhà.
Có hướng dẫn và thực hiện ký cam kết biện pháp cách ly điều trị tại nhà.
Bước 4. Lập danh sách quản lý.
Lập danh sách chung quản lý người nhiễm covid mười chín.
Và lập bảng theo dõi tình trạng sức khỏe tại nhà.
Bước 5. Quản lý, theo dõi, điều trị.
Trạm y tế, trạm y tế lưu động có trách nhiệm thực hiện quản lý.
Theo dõi, điều trị người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, thường xuyên cập nhật thông tin sức khỏe.
Người nhiễm covid mười chín mỗi ngày hai lần, hướng dẫn việc ghi chép đầy đủ.
Vào bảng theo dõi. Nếu có dấu hiệu bất thường, trạm y tế lưu động.
Kịp thời xử lý cấp cứu và chuyển lên bệnh viện covid mười chín.
Tiến hành lấy mẫu xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR vào ngày thứ 13.
hoặc ngày thứ 20 đều chuẩn bị kết thúc thời gian cách ly.
Tất cả người ở chung nhà được lấy mẫu xét nghiệm cùng thời điểm.
Hoặc xét nghiệm khi có dấu hiệu nghi nhiễm.
Bước 6. Kết thúc cách ly điều trị.
Điều kiện kết thúc cách ly điều trị f tại nhà.
Ngày thứ 14, kết quả âm tính với SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR.
Hoặc nồng độ virus thấp CT lớn hơn hoặc bằng 30 và trước ngày kết thúc cách ly.
Ngày thứ 21, hết triệu chứng trong 3 ngày, kết quả xét nghiệm RT-PCR âm tính.
Hoặc nồng độ virus CT nhỏ hơn 30.
Sau khi hết thời gian cách ly, trưởng tuyến y tế cấp giấy xác nhận.
Hoàn thành cách ly điều trị tại nhà.
Người bệnh ký cam kết tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Sau khi hoàn thành điều trị.
Bước 7. Cấp giấy xác nhận hoàn thành cách ly điều trị COVID-19 tại nhà.
Nhân viên quản lý người nhiễm covid mười chín tại nhà xác định đủ điều kiện.
Kết thúc cách ly điều trị, kết thúc bảng theo dõi sức khỏe.
Và được cấp giấy xác nhận từ trưởng trạm y tế.
Người bệnh thực hiện ký cam kết tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Sau khi hoàn thành điều trị.
Bước 8. Chế độ báo cáo.
Hàng ngày, trạm y tế báo cáo cho trung tâm y tế.
Và tổng hợp F báo cáo về cho Sở Y tế.
Ngoài ra, báo cáo đánh giá quá trình thực hiện.
Khi có chỉ đạo của Ban nhân dân thành phố.
Có thể thấy, trước tình hình dịch bệnh COVID-19.
Vẫn đang có nhiều diễn biến phức tạp trên cả nước.
Thì việc cách ly F không nhẹ hoặc không có triệu chứng và F1 tại nhà đang.
Là phép thử mà chúng ta cần hướng đến để giảm tải cho hệ thống y tế.
Góp phần hỗ trợ phòng chống dịch hiệu quả.
thông tin vừa rồi cũng khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.